Ngày qua, bất chấp giá vàng thế giới lao dốc mạnh. Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ban hành quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đối với công ty cổ phần đầu tư tài chính Công đoàn Dầu khí Việt Nam PVFI do chậm niêm yết.
PVFI bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phạt tiền 70 triệu đồng do vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Do không công bố đối với thông tin phải công bố theo quy định pháp luật, phạt tiền 350 triệu đồng do không đăng ký giao dịch niêm yết chứng khoán.
Mặc dù PVFI đã đăng ký hồ sơ công ty đại chúng với Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trước ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Nhưng đến nay, công ty vẫn chưa thực hiện đăng ký giao dịch hay niêm yết chứng khoán.
Tổng số tiền phạt PVFI phải nộp là 420 triệu đồng.
Về biện pháp khắc phục hậu quả, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước buộc PVFI nộp hồ sơ đăng ký giao dịch.
Niêm yết chứng khoán cho Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam và công ty con trong thời hạn tối đa 60 ngày.
Đối với hành vi không đăng ký giao dịch niêm yết chứng khoán.
Sau động thái tăng lãi suất điều hành của Ngân hàng Nhà nước,
Khiến hàng loạt ngân hàng thương mại điều chỉnh tăng lãi suất tiền gửi kỳ hạn ngắn.
Thì mới đây các ngân hàng quốc doanh thuộc nhóm Big Four mới bắt đầu điều chỉnh biểu lãi suất.
Việc nhóm 4 ngân hàng gốc quốc doanh lớn là Vietcombank, Vietinbank, Agribank và BIDV.
Gia nhập cuộc đua lãi suất huy động là điều không thể tránh khỏi sau khi Ngân hàng Nhà nước điều chỉnh lãi suất điều hành.
Vietcombank thông báo tăng lãi suất từ 0,7 đến 1 điểm phần trăm ở tất cả kỳ hạn.
Vietinbank cũng tăng lãi suất tiền gửi tất cả kỳ hạn từ 0,8 đến 1 điểm phần trăm.
Tiếp theo là Agribank tăng từ 0,8 đến 1 điểm phần trăm tất cả kỳ hạn.
Còn tại BIDV, mức tăng được đưa ra từ 0,7 đến 1 điểm phần trăm so với kỳ điều chỉnh trước đó.
Và duy trì tương đương các ngân hàng còn lại trong nhóm quốc doanh.
Do duy trì mặt bằng lãi suất thấp trong thời gian dài.
Mức điều chỉnh lần này của các ngân hàng thương mại có vốn nhà nước.
Cao hơn so với mức điều chỉnh gần đây của các ngân hàng thương mại cổ phần tư nhân.
Song lãi suất huy động các kỳ hạn vẫn thấp hơn với khối này.
Vốn đã tăng lãi suất huy động nhiều đợt kể từ đầu năm tới nay.
Biến động tỷ giá từ đầu năm đến nay đã có tác động nhiều chiều đến hoạt động thương mại.
Xuất nhập khẩu của các doanh nghiệp, đặc biệt với đồng đô la Mỹ đang ở gần mức cao nhất.
Trong hơn 2 thập kỷ so với 6 đồng tiền lớn khác.
Đã làm các doanh nghiệp nhập khẩu gặp nhiều khó khăn khi bị đội chi phí.
Trên thực tế, dù đồng đô la Mỹ tăng giá khiến doanh thu xuất khẩu khi được quy đổi.
Sang đồng Việt Nam sẽ tăng.
Giúp cho các doanh nghiệp xuất khẩu được hưởng lợi.
Tuy nhiên, doanh nghiệp khi sản xuất phải nhập khẩu nhiều nguyên phụ liệu.
Giá đô la Mỹ tăng khiến doanh thu bị bội chi về phí nhập khẩu, phí vận tải, logistics.
Và phải gánh khoản chênh lệch tỷ giá rất lớn nếu vay nợ bằng đô la Mỹ.
Ngoài ra, tiền tệ biến động khiến tình hình lạm phát ở các thị trường chủ lực của Việt Nam.
Là Mỹ, châu Âu tăng cao, khi sức mua của người dân giảm sút.
Tác động không nhỏ tới tình hình đơn hàng của doanh nghiệp.
Với những quốc gia đang giảm giá mạnh đồng nội tệ trước sức ép của đồng đô la Mỹ.
Giá hàng hóa của các nước này sẽ rẻ hơn rất nhiều so với hàng hóa nhập khẩu.
Khiến cho những mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam như dệt may, thủy sản, nông nghiệp.
Đều là hàng thiết yếu nhưng lại dễ bị thay thế nếu giá bán cao hơn.
Việc nới room tín dụng của Ngân hàng Nhà nước cho thấy tín hiệu tích cực.
Để thúc đẩy sự phát triển kinh tế.
Kỳ vọng vào nới room tín dụng từ phía ngân hàng sẽ tác động tích cực đến thị trường địa ốc.
Nhưng theo các chuyên gia, việc nới room tín dụng về cơ bản sẽ không tác động nhiều.
Đến thị trường bất động sản.
Hiện tại mức được cấp thêm của các ngân hàng như Sacombank 4%, HDBank 3,4%, MB 3,5%.
OCB 3,1%, VIB 3%, Agribank 3,5% so với nhu cầu vốn của các chủ đầu tư lớn.
Quy mô các dự án lớn đang triển khai, room tín dụng được nới thêm có thể hết nhanh.
Trong vòng 1 đến 2 tháng.
Đặc biệt, các ngân hàng cũng ưu tiên cho các lĩnh vực sản xuất vay hơn.
Nên vốn chảy về bất động sản sẽ có hạn và chưa tăng mạnh.
Với cái biên độ mà nới như vậy thì nó cũng tương đối là thấp so với cái nhu cầu thực sự trên thị trường.
Đặc biệt là đối với bất động sản trong thời gian vừa qua thì cái việc mà kiểm soát tín dụng.
Nó cũng trong một thời gian dài nó cũng đã tạo ra một cái tâm lý trùng xuống cho toàn thị trường.
Thì việc nới room tín dụng một phần nào đó nó cũng có tác động nhất định.
Tuy nhiên thì cái biên độ và cũng như là các cái khoản nới của các ngân hàng hiện tại.
Nó vẫn tương đối là thấp so với cái nhu cầu chung.
Bên cạnh đó, việc lãi suất vay tiếp tục tăng sẽ là yếu tố giảm sức mua của khách hàng.
Trong bối cảnh các nhà đầu tư cá nhân vẫn chưa tìm được phương án huy động an toàn vốn.
Ngoài tín dụng ngân hàng.
Nếu trừ đi khoảng thời gian ưu đãi ban đầu trong thời gian ngắn.
Lãi suất vay bất động sản từ 11 đến 12%, cộng với phí bảo hiểm khoảng 1%.
Nên các nhà đầu tư cũng cân nhắc kỹ khả năng trả nợ và tính thanh khoản.
Của sản phẩm nhà đất.
Cái nhu cầu vốn của các doanh nghiệp bất động sản thì thực ra mà nói là nó rất lớn.
Riêng cái khoản mà trái phiếu đáo hạn, tổng trái phiếu đáo hạn của năm 2022.
Thì riêng các doanh nghiệp bất động sản đã chiếm tới 59% rồi và nó rơi vào khoảng đâu đó.
Khoảng 35.000 tỷ và cái con số 35.000 tỷ nó đâu đó nó sẽ tăng gấp đôi trong năm 2023.
Thế nên là nhu cầu huy động vốn của các.
thì các doanh nghiệp bất động sản là cực kỳ lớn
Khi mà họ chỉ có một cái room tăng trưởng như vậy, nhưng từ 1 đến 4% tùy thuộc vào ngân hàng.
Nhưng mà cái quy trình để ngân hàng thực sự là cho các doanh nghiệp bất động sản vay.
Thì nó vẫn còn khúc mắc và khó, và cũng không phải là ngân hàng nào cũng sẽ sẵn sàng.
Là cho các doanh nghiệp bất động sản vay.
Đối mặt với thực trạng khát vốn nghiêm trọng khi ngân hàng siết vay tín dụng.
Và trái phiếu bị kiểm soát gắt gao, nhiều doanh nghiệp bất động sản đang xoay sở tìm cách.
Kênh huy động mới để duy trì dòng tiền, đảm bảo tiến độ các dự án đang triển khai.
Để hoàn thiện kế hoạch kinh doanh nửa cuối năm.
Trong đó, phát hành cổ phiếu cho quỹ đầu tư ngoại là hướng đi được một số doanh nghiệp.
Có thương hiệu lựa chọn.
Thì trong thời gian vừa qua chúng ta cũng biết một điều rằng là cái việc mà tiếp cận với vốn vay của ngân hàng khá là khó khăn.
Bên cạnh đó, cái việc mà phát hành trái phiếu cũng đã được đưa vào kiểm soát rất là kỹ càng.
Chính vì vậy thì cái việc mà các chủ đầu tư thứ nhất là phải tìm kiếm.
Các cái quỹ đầu tư hoặc là huy động vốn từ các cái nguồn khác.
Ví dụ như là nguồn vốn từ khách hàng hoặc là từ các cái nhóm đầu tư hoặc là các cái kênh đầu tư khác cũng khá là nhiều.
Các doanh nghiệp họ cũng có thể cân nhắc gọi vốn từ các cái nhà đầu tư lớn hay là từ các cái nhà đầu tư chiến lược.
Mà đặc biệt ở đây là các cái quỹ đầu tư nước ngoài hay là các cái tập đoàn hoạt động cùng ngành.
Thường là các cái hoạt động, các cái tập đoàn mà hoạt động cùng ngành.
Ví dụ như những doanh nghiệp ở nước ngoài lớn mà hoạt động trong ngành bất động sản.
Thì họ cũng có khuynh hướng đầu tư vào các cái doanh nghiệp bất động sản tại Việt Nam.
Một là họ liên doanh, hai là họ hợp tác, ba là họ rót vốn vào để cho các doanh nghiệp.
Có thể đầu tư mở rộng cái quỹ đất hay là mở rộng các cái dự án của mình.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp trong nước có thể liên kết với các chủ đầu tư nước ngoài về tài chính.
Hoặc liên kết đất và tài chính.
Hiện có nhiều chủ dự án tại Việt Nam xem.
Đây là giải pháp thích hợp hơn, đặc biệt là khả năng hội nhập với các chủ đầu tư nước ngoài.
Có tiền và kinh nghiệm thông qua việc chuyển nhượng dự án, hợp tác đầu tư.
Hợp tác từ lực lượng doanh nghiệp thuộc lĩnh vực, loại hình khác vào bất động sản.
Đặc biệt là nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
Thời gian vừa qua trên thị trường chứng khoán diễn ra hiện tượng nhiều cổ phiếu rác.
Doanh nghiệp làm ăn không có lãi, thậm chí lỗ nhưng lại biến hóa báo cáo tài chính.
Để đánh lừa nhà đầu tư.
Như cổ phiếu họ Louis hay FLC ngang nhiên tồn tại trên thị trường chứng khoán.
Thậm chí cổ phiếu Cross thuộc họ FLC còn ung dung vào rổ VN30.
Điều này không chỉ tác động xấu đến thị trường mà còn gây nhiều thiệt hại cho nhà đầu tư.
Gây mất lòng tin vào sự phát triển lành mạnh của thị trường.
Mới đây, cơ quan điều tra Bộ Công an cũng vừa hoàn tất kết luận điều tra đề nghị truy tố.
Đối với 5 bị can trong vụ án thao túng cổ phiếu BII TGG xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holdings.
Giá cổ phiếu TGG bị đẩy gấp 37 lần.
Lập đỉnh vào ngày 22 tháng 9 năm 2021 với giá 74.800 đồng mỗi cổ phiếu.
Cổ phiếu BII bị đẩy lên gấp 10 lần.
Lập đỉnh vào ngày 18 tháng 9 năm 2021 với giá 33.800 đồng mỗi cổ phiếu.
Ngay sau khi giá cổ phiếu lập đỉnh, các bị can lập tức chốt lời.
Với hành vi thao túng chứng khoán, các bị can đã thu lời hơn 153,8 tỷ đồng.
Như trước đây chúng ta vẫn hay nghe nói tới yếu tố đội lái, nhóm lái cổ phiếu.
Hay là cái nhóm làm giá cổ phiếu, đẩy giá cổ phiếu, vân vân.
Nhưng mà thời điểm gần đây thì chúng ta gần như không thấy tới tình trạng đó nữa.
Chỉ còn cái hiện tượng đó là cái cổ phiếu của nhóm họ Louis.
Thì ở đây vấn đề là sẽ thấy rằng là cái việc làm giá này nó đến từ bản thân chủ của doanh nghiệp.
Chứ nó không phải đến từ các cái nhóm đội lái như lúc trước nữa.
Và cái vấn đề này giống như là những cái mà nó phát sinh mới.
Mà có thể cơ quan quản lý họ cũng chưa có thể lường trước hết được.
Mới có cái hiện tượng các nhóm cổ phiếu họ Louis dậy sóng trong thời gian vừa qua.
Căn cứ dữ liệu phân tích giám sát, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xác định từ ngày 4 tháng 1 năm 2021 đến ngày 6 tháng 10 năm 2021.
Là thời điểm các đối tượng thực hiện các hành vi mua bán chéo, chốt giá ATC, tạo cung cầu giá tạo.
Thao túng giá cổ phiếu TGG và BII.
Các chuyên gia cho rằng tình trạng bỏ lọt nhiều doanh nghiệp rỗng ruột trên sàn chứng khoán.
Bán giấy lấy tiền hay làm đẹp báo cáo tài chính không hoàn toàn do kẽ hở pháp luật.
Mà vì những người cố tình vi phạm hoặc dùng các biện pháp kỹ thuật để lừa đảo nhà đầu tư.
Vấn đề này thì chúng ta thấy rằng trong thời gian qua thì ở cái hiệp hội đầu tư tài chính đó, đã nhiều lần có ý kiến.
Về các cái trường hợp và các cái cổ phiếu rác ở trên sàn chứng khoán.
Nhưng mà chúng ta là chậm, rất là chậm trong cái khâu kiểm tra giám sát.
Thì đây là một cái lỗ hổng rất lớn mà tôi nghĩ là trong thời gian tới là các cơ quan chức năng, Ủy ban chứng khoán.
Các sàn chứng khoán, các công ty kiểm toán là phải là sát sao trong cái khâu là giám sát các cái công ty đang hoạt động trên sàn chứng khoán.
Cũng như là các công ty sẽ đăng ký niêm yết trên sàn chứng khoán trong thời gian tới.
Hiện nay, nhà đầu tư cá nhân trong nước chiếm tỷ lệ rất cao trên thị trường.
Tuy nhiên, hầu như các nhà đầu tư cá nhân bỏ tiền ra đầu tư theo đám đông, theo khuyến nghị.
Hơn việc tìm hiểu về doanh nghiệp.
Vậy nên nhà đầu tư cá nhân, nhà đầu tư nhỏ lẻ cần phải thể hiện được vai trò kiểm tra giám sát của mình.
Phải tương tác liên tục với hội đồng quản trị, ban kiểm soát thông qua các cuộc họp hội đồng cổ đông.
Qua việc hiểu về báo cáo tài chính, về hoạt động của doanh nghiệp, dòng tiền.
Những cái cổ phiếu mà mình thấy là khi mà nó tăng lên rất là nhanh, ví dụ có rất nhiều phiên tăng trần lên hoặc là có những cái phiên giảm sàn.
Thì những cổ phiếu đó nếu mà cái yếu tố cơ bản của doanh nghiệp nó không có thay đổi gì hết thì chắc chắn nó có cái vấn đề gì đó về mặt cổ phiếu, về mặt làm giá. Đấy, cái.
Yếu tố thứ hai là một cái doanh nghiệp mà trước đó là thanh khoản nó không không quá nhiều, nhưng mà bây giờ gần đây thì cái thanh khoản nó bắt đầu cao lên.
Một cách bất ngờ. Thì đó là hai cái dấu hiệu về mặt giá và thanh khoản là cái yếu tố đầu tiên mà bên mình có theo dõi để xác định được cái cổ phiếu đó có làm giá hay không.
Cái yếu tố thứ hai là mình phải coi một cái vấn đề rất quan trọng là doanh nghiệp đó hoạt động kinh doanh như thế nào.
Nếu mà doanh nghiệp đó nội tại nó không không quá tốt và giá cổ phiếu đó cứ tăng lên hoặc là thay đổi theo một cái hướng không phù hợp với lại cái kết quả kinh doanh của doanh nghiệp thì chắc chắn cổ phiếu đó có một cái vấn đề.
Nhiều vụ việc thao túng thổi giá cổ phiếu rác trong thời gian qua đã góp phần tác động tiêu cực đến thị trường, ảnh hưởng tâm lý nhà đầu tư.
Điều này không chỉ tiềm ẩn rủi ro đối với tăng trưởng và thị trường tài chính mà còn gây hại cho nền kinh tế.
Do đó, hành vi thao túng giá cần phải lên án mạnh mẽ và xử lý nghiêm minh để tăng tính răn đe.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.